Thưa quý vị, sau 4 ngày xét xử phúc thẩm và nghị án, chiều ngày 7 tháng 10.
Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm đã tuyên y án chung thân đối với bị cáo Dương Thị Bạch Diệp.
Giảm án cho bị cáo Nguyễn Thanh Nhàn, cựu phó giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường.
Từ 4 năm 6 tháng tù xuống còn 3 năm tù.
Theo hội đồng xét xử, xét kháng cáo của bị cáo Dương Thị Bạch Diệp tại tòa cấp sơ thẩm và phiên tòa này.
Bị cáo không thừa nhận hành vi phạm tội, không đồng ý với bản án mà tòa cấp sơ thẩm đã tuyên, liên tục kêu oan.
Tuy nhiên, căn cứ vào hồ sơ tài liệu vụ án, tòa cấp phúc thẩm đủ cơ sở xác định.
Bị cáo đã lợi dụng các mối quan hệ để đề xuất hoán đổi tài sản 57 Cao Thắng.
Hành vi của bị cáo Diệp gây hậu quả nghiêm trọng khiến nhà nước mất quyền sở hữu và quyền sử dụng đối với tài sản 185 Hai Bà Trưng.
Không xác lập được quyền đối với tài sản 57 Cao Thắng, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Do đó, hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo kêu oan của bị cáo và bào chữa của luật sư.
Do đó, hội đồng xét xử đã tuyên y án chung thân đối với bị cáo Dương Thị Bạch Diệp về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhận định hành vi của các bị cáo Tài, Nhàn, Râm, hội đồng xét xử cho biết.
Các bị cáo đã tắc trách, tin tưởng bị cáo Diệp trong việc hoán đổi đất.
Khiến nhà nước mất quyền sở hữu và quyền sử dụng đối với tài sản 185 Hai Bà Trưng.
Không xác lập được quyền đối với tài sản 57 Cao Thắng, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Với bị cáo Nguyễn Thành Tài, với vai trò là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Bị cáo Tài đã thiếu trách nhiệm trong việc không kiểm tra tính pháp lý căn nhà 57 Cao Thắng.
Để bị cáo Diệp chiếm đoạt tài sản nhà nước, nên hội đồng xét xử bác kháng cáo.
Tuyên phạt ông Tài 5 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với bị cáo Nguyễn Thanh Nhàn, hội đồng xét xử tuyên giảm nhẹ một phần hình phạt.
Từ 4 năm 6 tháng tù xuống còn 3 năm tù, tuyên giữ nguyên mức án sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Thành Râm.